Được biết, ngôi nhà xảy ra sự việc có diện tích 148 m2, khu vực giếng trời có diện tích 18 m2.
Quá trình sửa chữa, một công nhân trèo lên mái nhà thì kính bị vỡ, gây ra vụ tai nạn.
Theo thông tin ban đầu, vụ việc khiến hai nạn nhân tử vong tại chỗ là NVT 23 tuổi Hà Nội và HVB 32 tuổi Kiên Giang.
Hai nạn nhân bị thương nặng hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức. Các nạn nhân đều là thợ sửa chữa.
Vừa có mặt tại bệnh viện, ông N.
NVK, cha của nạn nhân NVT cho biết, nhận được tin báo, ông chỉ nghĩ con trai bị tai nạn lao động nên vội vã có mặt.
Sau khi đến, ông Ca mới bàng hoàng nhận được tin con trai đã qua đời.
Tại bệnh viện Việt Đức, ông ca suy sụp vì không được gặp con trai do nạn nhân đang được quàn tại nhà tang lễ.
Người cha buồn sầu chia sẻ, chỉ mong sớm được mang con về nhà thờ, xin cha xứ làm lễ cầu nguyện cho linh hồn theo nghi thức tôn giáo.
Một người thân nạn nhân chia sẻ.
Do có một nạn nhân nữa quê ở miền Nam, người thân chưa kịp ra nên công an hẹn 7 giờ 30 phút sáng 16 tháng 4 sẽ làm việc với các bên liên quan.
Hiện nhà tang lễ đóng cửa nên không thể vào được.
Được biết, nạn nhân NVT đang làm nghề nhôm kính cùng một nhóm thợ.
Nhóm thợ đã bắt đầu làm việc tại tòa nhà từ 3 ngày trước khi xảy ra vụ tai nạn thương tâm.
Ngay sau khi nhận được tin báo, UBND quận Hoàn Kiếm cùng các đơn vị chức năng đã khẩn trương vào cuộc xác minh.
Điều tra, làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, thời gian qua, liên tiếp các vụ tai nạn lao động nghiêm trọng đã xảy ra.
Trước vụ việc trên, sự cố sập giàn giáo khi đang đổ bê tông trần nhà khiến cho một người tử vong tại Thanh Hóa từng gây bàng hoàng dư luận.
Được biết, hoàn cảnh gia đình của nạn nhân thiệt mạng vô cùng khó khăn.
Anh ra đi để lại khoản nợ hàng trăm triệu đồng cho người vợ trẻ cùng với tương lai mù mịt của đàn con thơ.
Trong căn nhà cấp 4 vừa sửa chữa xong, di ảnh của anh BVD sinh năm 1985.
Chú thôn Kiên Minh, xã Kiên Thọ, huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
Người thiệt mạng trong vụ sập giàn giáo tại nhà dân ở xã Yên Mỹ, huyện Nông Cống.
Vào ngày 18 tháng 12 năm 2023 được đặt giữa nhà để người thân, bạn bè và hàng xóm láng giềng đến phúng viếng.
Vẫn chưa tin vào sự thật, chị Hà Thị Huyền, vợ anh Đê liên tục ngã quỵ và khóc ngất trước bàn thờ chồng.
Được người thân dìu đi và trấn an, chị Huyền mới đứng vững trở lại.
Chị Huyền kể, anh chị cưới nhau năm
Năm 2013, trước đó anh đã có hai con với người vợ đầu.
Lúc mới về chung sống, hai vợ chồng thuộc diện hộ cận nghèo.
Nhưng bằng sự nỗ lực làm việc không quản ngày đêm, anh đã xây được căn nhà nhỏ làm nơi trú ngụ cho mấy mẹ con.
Khi ba đứa con nữa lần lượt ra đời, gánh nặng kinh tế thêm đè nặng trên vai.
Nên anh đã đi vay ngân hàng gần 350 triệu đồng để đầu tư mua giản giáo, cốt pha cho các công trình xây dựng xung quanh khu vực thuê.
Vào tháng 6 2023, anh Đê nói.
Công ty Max Home đề nghị cung cấp giàn giáo đổ bê tông cho nhà dân mà đơn vị này nhận được.
Do lần đầu nhận được phục vụ công trình lớn như vậy nên anh Đê rất kỳ vọng.
Chăm chút tỉ mẩn trong từng thao tác và lựa chọn thiết bị tốt để mang đến nơi thi công.
Cốt yếu làm sao để nhận được tín nhiệm của nhà thầu.
Tuy nhiên, anh Đê lại không ký hợp đồng lao động và đóng gói bảo hiểm với công ty này.
Vì anh trước nay chỉ hoạt động tự do, ai cần thì đến làm.
Chị Huyền bật khóc cho biết.
Anh Đê ra đi để lại khoản nợ cùng tương lai của những đứa trẻ.
Khi còn sống, anh là trụ cột đi làm nuôi sống gia đình và trả lãi ngân hàng.
Trước nay, chị chỉ quẩn quanh ở nhà làm ruộng, chăn trâu, nuôi bò rồi chăm sóc ba đứa nhỏ.
Còn mọi thứ anh đều lo chu toàn tất cả, giờ anh đi, chị không biết phải làm sao.
Theo hàng xóm láng giềng, anh Đê được đánh giá là một người chịu thương chịu khó.
Tập trung làm ăn và thường xuyên đóng góp cho các hoạt động của thôn, của xã.
Lãnh đạo UBND xã Kiên Thọ, một người hàng xóm của gia đình anh Đê chia sẻ.
Bố mẹ anh Đê ở xã Mỹ Tân, huyện Ngọc Lạc, còn ông bà nội thì ở Kiên Thọ.
Sau khi lớn lên, anh về sống và lập gia đình tại thôn Kiên Minh và sống trên phần đất của ông bà nội để lại.
Sống gần nhà, vị này đánh giá tuy còn trẻ nhưng anh Đê rất trí thú làm ăn, là một tấm gương sáng vươn lên làm kinh tế.
Anh Đê mất đi để lại vợ góa con côi và những khoản nợ lớn.
Theo chia sẻ của chị Huyền, trong hai người con đầu của anh Đê với vợ cũ thì có cháu Bùi Phạm Khánh Duy, sinh năm 2006, sống cùng gia đình.
Còn cháu Bùi Phạm Khánh Dương sinh năm 2010 thì đi học và sống với bà ngoại.
Chị Huyền ngậm ngùi cho biết chị rất thương hai con riêng của chồng vì hai cháu có phần giống chị, khi sinh ra thì bố mẹ đều đi bước nữa.
Chị dự định sẽ bán châu bò để trả lãi ngân hàng rồi sẽ xin việc ở một công ty nào đó.
Tính là vậy.
Nhưng chị cũng rất lo vì các cháu không ai trông nom khi bố mẹ chồng và anh trai, chị gái ruột đều ở xa, còn người thân của chị thì gần như không có.
Chị Huyền cho biết, khi tổ chức tang lễ từ ngày 18 đến 20 tháng 12 năm 2023, có gia đình ông Lê Văn Hùng, chủ căn nhà bị sập và các công nhân trong đội thi công đến phúng viếng thăm hỏi.
Còn về phía công ty Max Home 8, chưa thấy có ai đến và cũng chưa trao đổi gì với gia đình về chuyện bồi thường.
Tại hiện trường vụ sập giàn giáo nhà ông Lê Văn Hùng.
Khung cảnh hoang tàn, đổ nát đã được quây bạt xung quanh.
Bên trong căn nhà, các thanh thép, ống sắt cong queo nằm ngổn ngang dưới nền nhà bê tông đã cứng lại.
Ông Lê Văn Hùng chia sẻ, từ khi xảy ra sự cố không ăn uống được gì, đêm đến cũng không thể chợp mắt.
Từ khi đưa anh đê ra ngoài, gia đình luôn cảm thấy áy náy, dù trách nhiệm chính là của đơn vị thi công khi đã hợp đồng làm nhà toàn bộ với họ.
Ông Hùng kể, lúc xảy ra tai nạn.
Ông cũng đứng gần hiện trường, suýt gặp nạn nếu dầm bê tông không đổ xuống theo hướng khác.
Trước đó vào khoảng 16 h 15 phút ngày 18 tháng 12 năm 2023.
Gia đình ông Lê Văn Hùng ở xã Yên Mỹ, huyện Nông Cống đang thi công đổ bê tông trần nhà.
Thì bất ngờ bị sập giàn giáo.
Thời điểm xảy ra vụ việc, có 4 người trên trần nhà và hai thợ làm cốt pha.
Đang kiểm tra cây trống, giàn giáo dưới tầng 1.
Khi giàn giáo bị sập, cả bốn người trên trần nhà bị tuột theo bê tông xuống đất.
Rất may không bị thương.
Trong số hai công nhân phía dưới, có một người chạy kịp ra ngoài.
Người còn lại là anh BDV bị bê tông vùi lấp.
Đến 22 h 15 phút cùng ngày đã đưa được nạn nhân ra ngoài.
Ngôi nhà của ông Lê Văn Hùng được thực hiện theo hình thức chìa khóa trao tay với bản vẽ.
Thiết kế xây dựng gồm 3 tầng, đơn vị thi công là công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thành viên Maxhome 8 do ông Lê Duy Mạnh là giám đốc.
Hiện vụ sập kính nhà trên phố ở Hà Nội.
Vẫn đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.